trong khắp cả nước được tiêm chủng vaccine covid mười chín thì chúng ta mới có kháng thể để đẩy lùi dịch bệnh này
Trong khắp cả nước được tiêm chủng vaccine COVID-19 thì chúng ta mới có kháng thể để đẩy lùi dịch bệnh này. Chiều ngày 16 tháng 5, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế đã chủ trì cuộc họp triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trên toàn quốc.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 lần này là chiến dịch có quy mô lớn nhất trong lịch sử tiêm chủng ở nước ta.
Bộ Y tế đang nỗ lực tìm kiếm vaccine từ các nguồn cung ứng trên toàn cầu để đạt mục tiêu 150 triệu liều vaccine.
Như nghị quyết 21 của Chính phủ.
Dự kiến 8 kho bảo quản vaccine gồm 7 kho ở 7 quân khu và một kho ở Bộ Tư lệnh Quân khu Thủ đô.
Khi vaccine về sân bay sẽ lập tức được chuyển về kho của các quân khu đã đạt chuẩn GSP.
Từ kho tại các quân khu, vaccine sẽ tỏa đi khắp 15.000 điểm tiêm chủng trên toàn quốc.
Số lượng vaccine tiêm chủng lớn nên Bộ Y tế sẽ cần sự huy động của lực lượng công an, quân đội.
Các giải pháp công nghệ cũng đã được áp dụng tối đa để kiểm soát sức khỏe của người tiêm.
Nhằm thực hiện mục tiêu tiêm chủng đến đâu, an toàn đến đó.
Với chương trình Vaccine Hành trình miễn dịch, mỗi một đóng góp đều có ý nghĩa cho sự an toàn hơn.
Cho bản thân, gia đình và xã hội.
Đây là quỹ của sự nhân ái, tinh thần đoàn kết của trái tim, chúng ta cùng nhau vượt qua khó khăn.
Góp phần tạo nên một Việt Nam chiến thắng vẻ vang trong cuộc chiến chống đại dịch Covid-19.
Với mục đích kêu gọi cộng đồng lan tỏa hiểu biết đúng về vaccine để có thể tự bảo vệ chính mình.
Gia đình và người thân khỏi dịch bệnh.
Từ đó giảm áp lực cho ngành y tế và các y bác sĩ tuyến đầu.
Cũng như góp phần tạo nên một Việt Nam khỏe mạnh, Bộ Y tế phát động chương trình Vaccine Hành trình miễn dịch.
Theo đó, với mỗi bài chia sẻ hoặc đăng tải clip thuộc chuỗi chương trình Vaccine Hành trình miễn dịch.
Độc giả sẽ được đơn vị tài trợ thay người chia sẻ đóng góp 10.000 đồng tới Bộ Y tế.
Số tiền này dùng để mua vật tư y tế phục vụ công tác tiêm vaccine COVID-19.
Chính là góp phần đưa hàng triệu triệu liều vaccine kiến thức chính thống được tới với cộng đồng.
Hỗ trợ tích cực trong công tác chống dịch.
Trong những tháng ngày khổ tận vì dịch Covid-19 vẫn cảm nhận rõ niềm hạnh phúc, bình an đến diệu kỳ.
Phải cảm nhận rõ rệt nhất về sự may mắn, niềm hạnh phúc vô bờ bến khi những ngày tháng cuối của thai kỳ vẫn ở trong khu cách ly.
Thì cha mẹ của những em bé sinh ra trong hoàn cảnh đặc biệt này mới có thể đặt tên con là Hành Vi, Diệu An.
Hạnh Vi, Diệu An, đó là những tên gọi mang trong mình cả một phần lịch sử của những đứa trẻ được sinh ra.
Trong khu vực cách ly.
Hành Vi là tên của bé gái vừa chào đời vào 6 giờ sáng nay trong khu vực cách ly thuộc địa bàn xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh.
6 giờ sáng ngày 16 tháng 6, chuông điện thoại của bác sĩ Nguyễn Hữu Kiên, trạm trưởng trạm y tế xã Tân Lâm Hương reo vang.
Vội vàng bắt máy, đầu dây bên kia, giọng của một người đàn ông nói trong tiếng thở dốc, nhờ các y.
Bác sĩ đến cứu giúp vợ tôi, vợ tôi đang trong cơn chuyển dạ, rất cần các bác sĩ đến để hỗ trợ ạ.
Các bác sĩ đã khẩn trương có mặt tại nhà để hỗ trợ sản phụ sinh con.
So với các ca hộ sinh khác thì đây được xác định là một ca đỡ đẻ khó bởi ngôi thai ngược.
Người mẹ bị gãy chân, đa chấn thương do tai nạn giao thông trong thời kỳ mang thai ở tháng thứ tư.
Đúng 30 phút sau, bé gái kháu khỉnh đã cất tiếng khóc chào đời.
Trong niềm vui, sự hạnh phúc vỡ òa của người thân, gia đình và vạn người Hà Tĩnh chịu cảnh cách ly.
Nếu Hạnh Vi mang trong mình ký ức về những ngày tháng ở làng quê phấp phỏng đón tên em ra đời.
Thì Diệu An lại là tên gọi đánh thức cả sứ mệnh của ngành y trong nỗ lực đưa bình an đến cho những sản phụ mắc Covid-19.
Đến tận giây phút này, mẹ Bình An vẫn chưa thể quên được những ngày trở dạ đặc biệt ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương. Một mình mình ở trong đấy không có người nhà, cũng lo lắng, nhưng mà khi vào đến viện thì các bác sĩ bảo là cái này không sao cả, thì mình cũng yên tâm hơn một tí. Để xong chuyển đi cách ly thì chỉ cố gắng biết là cố gắng ăn uống rồi và cố gắng để khỏe mạnh nhanh rồi mới được gặp.
Con chị ạ. Thì về đến nhà thì mọi người rất là mong ngóng, ai cũng rất là vui mừng và đón hai mẹ con. Các em chính là những đứa trẻ đặc biệt khi được chào đời trong thời khắc lịch sử của dân tộc.
Và là một phần mạnh mẽ trong cuộc chiến chống Covid-19, không chỉ có khốc liệt mà còn có cả những mảng sáng diệu kỳ.
Với hai giả thuyết về nguồn lây COVID-19 ở Bệnh viện Đa khoa Đức Giang nên ngày 15 tháng 6.
Bệnh viện này đã quyết định tạm dừng tiếp nhận người bệnh đến thăm khám và điều trị.
Do đó, để đảm bảo an toàn cho chính mình và cộng đồng, những người đã từng đến bệnh viện này trong vòng 14 ngày qua.
Nên tiến hành khai báo y tế trung thực để hạn chế tối đa những tổn thất có thể xảy ra.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang là cơ sở điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Nên lãnh đạo viện này cho hay nguồn lây từ bệnh viện vẫn đang được cho là nghi can số 1.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết.
Bệnh viện đã xét nghiệm COVID-19 cho 1.485 người liên quan và có 2 ca dương tính.
Tuy nhiên, trong tuần qua, bệnh viện đón khoảng 1.000 bệnh nhân từ các nơi đến.
Do đó, bệnh viện chưa thể xét nghiệm hết toàn bộ cho những trường hợp này để biết chắc chắn họ có nhiễm bệnh hay không.
Chính vì vậy, một khả năng khác được đặt ra, có thể nguồn lây từ bên ngoài vào.
Từ sáng ngày 15 tháng 6, bệnh viện ra thông báo tạm dừng tiếp nhận người bệnh đến khám và điều trị.
Riêng đối với hơn 190 bệnh nhân chạy thận nhân tạo, bệnh viện vẫn tiếp nhận bình thường.
Tất cả các cán bộ công chức viên chức, đặc biệt là đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế.
Chỉ được phép rời khỏi thành phố trong trường hợp thực sự cần thiết và phải được sự chấp thuận của thủ trưởng cơ quan, đơn vị.
Thủ trưởng cơ quan đơn vị phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra trường hợp lây nhiễm dịch COVID-19 tại cơ quan đơn vị của mình.
Đó là yêu cầu mà Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ Trần Việt Trường nêu rõ.
Trong các công văn gửi đến các cấp, cơ quan chức năng nhằm tạo vòng chắn an toàn cho người dân trên địa bàn.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã yêu cầu các đơn vị khẩn trương thực hiện các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 16 tháng 6 sẽ tạm dừng tất cả các sự kiện văn hóa, tập thể dục thể thao có tập trung đông người.
Các tụ điểm vui chơi, giải trí, rạp chiếu phim có phòng tập, các cơ sở làm đẹp và dịch vụ xông hơi.
Bấm huyệt, vật lý trị liệu cho đến khi có thông báo mới.
Đối với các cơ sở kinh doanh như quán ăn, quán cà phê, quán trà sữa, khuyến khích hình thức bán mang về.
Hạn chế tập trung tại chỗ. Tất cả các cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, đặc biệt là đội ngũ.
Y bác sĩ, nhân viên y tế yêu cầu không được ra khỏi thành phố.
Với các lực lượng chức năng cần chuẩn bị mọi điều kiện để kích hoạt bệnh viện dã chiến 100 giường của thành phố.
Ngay khi có yêu cầu, đồng thời khẩn trương khảo sát địa điểm, cơ sở vật chất tại các điểm cách ly của thành phố.
Đảm bảo phục vụ cho 5.000 người.
Riêng tại mỗi quận huyện, trước mắt cần đảm bảo các điểm cách ly tập trung của địa phương từ 500 đến 1.000 người. Trên đã khép lại bản tin COVID-19 247 của chúng tôi ngày hôm nay.
Và các bạn nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.